Duma Quốc gia Hạ viện Nga ngày 4 tháng 3 đã thông qua đạo luật gồm một loạt các biện pháp để hỗ trợ các doanh nghiệp và người dân.
Trong bối cảnh nước này đang phải đối mặt với các lệnh trừng phạt chưa từng có của phương Tây.
Văn kiện do chính phủ Nga soạn thảo nói trên cho phép áp dụng lệnh tạm hoãn thanh tra theo lịch trình đối với các doanh nghiệp vừa và nhỏ trong năm hai nghìn.
Cũng như các cuộc thanh tra theo lịch trình đối với các tổ chức trong ngành công nghệ thông tin cho đến cuối năm hai nghìn hai mươi.
Duma quốc gia cũng thông qua luật ưu đãi tín dụng, quy định về việc hoãn thanh toán hoặc xóa bớt nợ.
Người dân cũng như các doanh nghiệp vừa và nhỏ, kể cả thế chấp, sẽ có thể nhận được ưu đãi nếu hợp đồng cho vay được ký trước ngày 1 tháng 3 năm 2000.
Ngoài ra, theo quy định của pháp luật về các biện pháp hỗ trợ người dân và doanh nghiệp, quyền hạn của chính phủ cũng sẽ được mở rộng.